Chiều ngày 9 tháng 3, Sở Y tế Hải Phòng cho biết 24 hành khách đi trên chuyến bay VN0054 về thành phố Hải Phòng sinh sống, du lịch, công tác đều đã cho kết quả âm tính với COVID-19.
Cùng với đó, hai khách du lịch quốc tịch Đức đến Cát Bà và 16 người có liên quan đến bệnh nhân số 30 quốc tịch Anh hiện đang điều trị tại Huế, từng đến du lịch Cát Bà ngày 5 tháng 3 đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Hiện còn 7 trường hợp liên quan đến bệnh nhân số 30 đang được tiếp tục cách ly, theo dõi, chờ kết quả xét nghiệm.
Ngành y tế và huyện Cát Hải đang tiếp tục ra soát những người đã từng tiếp xúc với bệnh nhân số 30 khi người này du lịch tại Cát Bà để thực hiện cách ly, giám sát y tế.